Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ đã có buổi làm việc với Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu Sở Giao thông Vận tải rà soát, hoàn thiện, điều chỉnh bổ sung quy hoạch.
Về kết cấu hạ tầng giao thông thành phố, gồm kết nối giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy, đường hàng không.
Bảo đảm kết nối với địa phương khác.
Trước mắt, đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu sở phải thực hiện ngay các giải pháp để tăng nhanh các phương tiện giao thông công cộng.
Giảm ùn tắc giao thông, cải thiện chất lượng không khí.
Chỉnh trang các công trình giao thông để tạo ra bộ mặt thủ đô ngày càng văn minh, sạch đẹp.
Tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ cũng yêu cầu Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Với mạng lưới vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt trên địa bàn.
Để phát huy hiệu quả khi đưa vào khai thác vận hành.